Hội Khoa học Lịch sử thành phố Đà Nẵng tổ chức hội thảo khoa học 100 năm chữ quốc ngữ ở Việt Nam.
Đây là hoạt động sinh hoạt học thuật nhằm phát huy truyền thống.
Tri ân các bậc tiền nhân đã tiếp biến chữ Hán.
Tạo nên một vốn từ Hán Việt vẫn đang phát huy tác dụng đến ngày nay.
Tại hội thảo, nhiều vấn đề được các diễn giả quan tâm.
Bao gồm tổng quan về chữ quốc ngữ của Việt Nam.
Các nghiên cứu về lịch sử hình thành chữ quốc ngữ.
Hành trình truy tìm nguồn gốc chữ quốc ngữ cho Việt Nam.
Qua nhiều tài liệu gốc lưu trữ tại nhiều thư viện cổ kính ở châu Âu.
Đặc biệt ở Pháp, Ý, Bồ Đào Nha.
Và vai trò chữ quốc ngữ trong tiến trình phát triển văn hóa xã hội Việt Nam.
Vai trò của những người đi đầu sử dụng chữ quốc ngữ Việt Nam.
Dạy học, bảo tồn và phát triển chữ quốc ngữ trong bối cảnh hiện nay.